Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 2, hôm nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp chỉ đạo ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Hiện vẫn còn khoảng gần 8.000 tàu với hơn 39.700 người đang hoạt động trên biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh.
Để chủ động ứng phó với bão, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các địa phương từ Quảng Ngãi trở ra, các bộ ngành triển khai nghiêm túc công điện số 05.
Bảo đảm công tác an toàn tàu thuyền, lồng bè, đặc biệt là khu vực neo đậu, tránh trú an toàn, khu nuôi trồng thủy hải sản.
Các khu du lịch có phương án bảo đảm công tác tiêu úng, bảo vệ sản xuất nông nghiệp trong trường hợp mưa lớn cực đoan.
Có giải pháp kiểm tra bảo đảm an toàn hồ chứa, hệ thống đê điều và công trình thủy lợi, đặc biệt các công trình đang thi công.
Bộ Ngoại giao chủ động liên hệ với các nước trong khu vực hỗ trợ cho ngư dân tránh trú an toàn trong tình huống khẩn cấp.